Sự tham gia tích cực của đoàn thanh niên các cấp đã góp phần tích cực cùng với lực lượng công an nhân dân.
Bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị công tác bảo đảm an ninh trật tự liên quan đến thanh thiếu niên hiện nay diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Cùng dự còn có các đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Bùi Quang Huy, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, đại diện Bộ Công an và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tập trung thảo luận.
Thống nhất đánh giá thực trạng những vấn đề phức tạp nổi lên về an ninh trật tự trong thanh thiếu niên hiện nay.
Những nguy cơ thách thức đặt ra và các nhiệm vụ giải pháp bảo vệ thanh niên trí thức trẻ.
Trước sự tác động lôi kéo của các thế lực thù địch phản động và tội phạm, góp phần củng cố môi trường trong sạch.
An ninh an toàn cho thanh niên, rèn luyện sáng tạo khởi nghiệp, đóng góp tích cực vào xây dựng và bảo vệ đất nước.
Đồng thời thảo luận các giải pháp để tăng cường sự phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân và đoàn thanh niên.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phát huy hơn nữa vai trò xung kích của thanh niên trong công tác bảo vệ Tổ quốc nói chung.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự nói riêng. Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao và cảm ơn sự chủ động phối hợp chặt chẽ.
Của Trung ương Đoàn trong triển khai các nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự của đất nước trong thời gian qua.
Nhận định tình hình tội phạm và tệ nạn xã hội tác động hàng ngày, hàng giờ đến thanh thiếu niên.
Xu hướng trẻ hóa tội phạm những năm gần đây rất đáng lo ngại, trong đó mặt trận nóng bỏng nhất hiện nay là trên không gian mạng.
Tiềm mẩn nhiều phức tạp về an ninh trật tự, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Ban Bí thư Trung ương Đoàn tiếp tục chỉ đạo đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của đoàn viên, thanh niên trong đảm bảo quốc phòng an ninh, xung kích bảo vệ Tổ quốc.
Đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến thông điệp của Thủ tướng Chính phủ trong đối thoại với thanh niên năm 2023, nêu cao tinh thần.
Năm tiên phong và năm sẵn sàng. Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn mối quan hệ phối hợp giữa hai lực lượng sẽ ngày càng chặt chẽ.
Hiệu quả hơn, mong Trung ương Đoàn tham gia tích cực trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc tặng các đồng chí bí thư Trung ương Đoàn.
Đồng chí Bùi Quang Huy cũng thay mặt Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trao kỷ niệm chương vì thế hệ trẻ tặng Bộ trưởng Tô Lâm.
Thứ trưởng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và các đồng chí lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.